Chiều 24 tháng 9 giờ địa phương, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Brazil.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tới thăm trụ sở và gặp gỡ cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Và các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Brazil.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương tinh thần làm việc của các cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Và các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Brazil vì người ít việc nhiều, địa bàn rộng, đòi hỏi cao.
Nhưng tất cả vẫn cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ, thúc đẩy quan hệ hai nước ngày càng tốt đẹp.
Nhấn mạnh Brazil là cường quốc trong khu vực Mỹ Latin, Thủ tướng khẳng định không gian phát triển.
Cho hai nước còn rất lớn, việc thúc đẩy các hiệp định nhằm tạo cơ sở pháp lý để triển khai các công việc hợp tác.
Thủ tướng đề nghị các cán bộ nhân viên đại sứ quán tập trung nhiệm vụ thúc đẩy giao lưu văn hóa.
Giáo dục, thể thao và giao lưu nhân dân, phối hợp với các diễn đàn đa phương để ủng hộ, hỗ trợ nhau.
Đặc biệt ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Đại sứ Việt Nam tại Brazil Phạm Thị Kim Hoa tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng.
Và thay mặt cán bộ nhân viên đại sứ quán hứa sẽ nỗ lực để thúc đẩy mối quan hệ hai nước.
Thúc đẩy kim ngạch thương mại hai chiều đạt 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, chiều ngày 24 tháng 9 theo giờ địa phương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp ông Pedro de Oliveira, Tổng thư ký và các thành viên của Hội hữu nghị Brazil Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định sau hơn 34 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ Việt Nam Brazil không ngừng phát triển.
Thủ tướng đề nghị hai hội hữu nghị Brazil Việt Nam và Việt Nam Brazil tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động trao đổi đoàn.
Thúc đẩy các hoạt động trao đổi giao lưu nhân dân, giao lưu văn hóa, giáo dục, thể thao, nhất là bóng đá, du lịch.
Ủng hộ hai nước đàm phán các hiệp định thương mại, có thêm nhiều sáng kiến và hoạt động mạnh mẽ hơn nữa.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Tổng thư ký Hội hữu nghị Brazil Việt Nam bày tỏ ngưỡng mộ về cuộc đấu tranh giành độc lập của Việt Nam.
Cũng như trong phát triển kinh tế xã hội và hội nhập kinh tế hiện nay.
Cho rằng sự nỗ lực thành công của Việt Nam đã truyền cảm hứng mạnh mẽ vì công lý, hòa bình và phát triển trên toàn thế giới.